Sáng nay mùng 10 tháng 12, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã khai mạc phiên họp thứ 29, xem xét quyết định việc điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên khai mạc.
Ngay sau phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về việc xem xét quyết định việc điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Theo đó, Chính phủ đưa ra một số dự án luật cần điều chỉnh, đó là dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ, dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước, dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Khi sửa đổi luật tổ chức bộ máy nhà nước ấy, báo cáo với các đồng chí là phải có ý kiến của các cấp có thẩm quyền, mà cụ thể là ý kiến của Bộ Chính trị hoặc Trung ương, phạm vi sửa đổi.

Quốc hội Tòng Thị Phóng cũng cho biết thêm, đối với dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Cơ quan kiểm toán đưa ra nội dung cần sửa liên quan đến xử phạt hành chính là không đúng với thẩm quyền của kiểm toán.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng các luật liên quan đến tổ chức của Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan phải đồng bộ với nhau.
Quốc hội đã phê chuẩn hiệp định CPTPP tại kỳ họp thứ 6 cùng hàng loạt các hiệp định thương mại tự do.
Vậy những cam kết quốc tế chính phủ đã rà soát hết chưa? Tôi thấy trong này không thấy có bóng dáng đó.
Cái nào cần phải nội luật hóa, cái nào cần phải ban hành mới thì chúng ta vẫn chưa có, chính phủ chưa hoàn toàn đá động gì tới vấn đề hội nhập. Luật kiểm toán nhà nước mới có hiệu lực từ đầu nhiệm kỳ này. Mà như cái điều sửa ở đây là chính phủ bác hết. Tức là có những cái việc của hành pháp chứ không phải của kiểm toán.
Cụ thể như chị Phóng mới nói một cái xử phạt hành chính hay là giám định tư pháp hay là phạm vi kiểm toán, đối tượng kiểm toán.
Kiểm toán có kiểm toán hết tất cả các cái doanh nghiệp.
Tất cả các doanh nghiệp, các cái hộ kinh tư nhân thì có nộp thuế, phát sinh thuế, thuế là tài sản công, thuế là tiền ngân hết.
Nhưng có nhất định là kiểm toán là mở rộng phạm vi cho hết.
Tất cả những cái doanh nghiệp ngoài nhà nước hay không?
Buổi chiều tiếp tục chương trình phiên họp thứ 29, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ thảo luận về dự án pháp lệnh sửa đổi, bổ sung một số điều của các pháp lệnh có liên quan đến quy hoạch.